Chủ tịch Hội đồng châu Âu Charles Michel xác nhận rằng các nhà lãnh đạo châu Âu chưa nhất trí về kế hoạch ngân sách.
Trong đó có vấn đề hỗ trợ Ukraine. Các nhà lãnh đạo sẽ thảo luận lại về vấn đề này vào đầu tuần sau, vào đầu năm sau.
Liên minh châu Âu EU chưa đạt đồng thuận về kế hoạch ngân sách nói trên do Thủ tướng Hungary Viktor Orbán.
Đã phủ quyết khoản hỗ trợ 50 tỷ euro, tức là gần 55 tỷ đô la Mỹ cho Ukraine.
Trước đó, bất chấp sự phản đối của Hungary, lãnh đạo các nước thành viên EU đã nhất trí mở các cuộc đàm phán.
Về việc kết nạp Ukraine và Moldova vào liên minh này, đồng thời cấp quy chế ứng cử viên gia nhập cho Georgia.
Ngoài ra, tại hội nghị thượng đỉnh này, các nhà lãnh đạo EU đã nhất trí về gói trừng phạt thứ 12 nhằm vào Nga.
Trong đó nhắm mục tiêu vào mặt hàng kim cương và thắt chặt việc áp giá trần đối với dầu mỏ của Nga.